Sáng nay theo giờ Việt Nam, lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã diễn ra trọng thể tại tòa nhà Quốc hội, trung tâm thủ đô Canberra, Australia.
Sau lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã có cuộc hội đàm quan trọng.
Thảo luận định hướng nâng quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull sẽ cùng chứng kiến lễ ký kết.
Các văn kiện quan trọng.
Trong số này, văn kiện có tầm ý nghĩa to lớn và đi vào lịch sử quan hệ hai nước là tuyên bố chung.
Về thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Hai thủ tướng đã ký tuyên bố chung về thiết lập quan hệ đối tác chiến lược giữa chính phủ Việt Nam và Australia.
Trong đó có những nội dung cụ thể về việc hợp tác chính trị, hợp tác kinh tế và phát triển.
Về hợp tác giáo dục, khoa học và công nghệ, lao động xã hội, văn hóa và giao lưu nhân dân.
Hợp tác quốc phòng, pháp luật và tư pháp, tình báo và an ninh và về hợp tác khu vực và quốc tế.